Ngay từ những ngày đầu năm Tết Kỷ Hợi 2019, ngư dân vùng biển tỉnh Quảng Trị đã tích cực ra khơi đánh bắt thủy hải sản.
Chuyến đi biển đầu tiên của năm mới cập bờ có lợi nhuận, mang đến không khí vui tươi phấn khởi, hy vọng một năm mới đánh bắt thủy hải sản thành công.
Những ngày này tại cảng cá ở thị trấn Cửa Việt, huyện Gio Linh và Triệu An, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Hàng chục tàu thuyền trở về sau một đêm đánh bắt bằng nghề lưới vây và pha súc mang theo hàng chục tấn cá cơm.
Không khí thu mua hải sản khá tấp nập, nhộn nhịp.
Những ngày đầu xuân, thời tiết nắng ấm, biển yên ả, thuận lợi cho việc đánh bắt thủy hải sản.
Trong những chuyến biển đầu năm, ngư dân Quảng Trị đánh bắt cá cơm có sản lượng đạt cao.
Mỗi tàu đánh được từ 3 đến 5 tấn cá cơm.
Với giá cá cơm giao động từ 12 đến 14 nghìn đồng một kg, mang về nguồn thu nhập từ 40 đến hơn 100 triệu đồng cho mỗi tàu.
Nguồn thu lớn từ lộc cá cơm đầu năm là tín hiệu mừng cho một năm bội thu của ngư dân tỉnh Quảng Trị.
Với những chuyến biển đầu năm thắng lợi, đây là tín hiệu vui để ngư dân Quảng Trị có một năm đánh bắt được mùa, được giá.
Và có cuộc sống ấm no từ ngư trường mà họ gắn bó bao đời nay.